Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cùng với gần 1.000 tép heroin là tang vật của vụ án ma túy lớn vừa bị công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang triệt phá.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Dương Xuân Cường khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ tên tuổi tại thành phố Bắc Ninh và mang về để sử dụng.
Dương Xuân Cường cũng là đối tượng ma túy phức tạp tại địa bàn huyện Lục Ngạn và từng có 9 tiền án, 3 tiền án về ma túy và đang nhiễm HIV.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định.